Theo dự báo của ngành khí tượng, đến cuối tháng 3 mới vào cao điểm mùa nóng, nhưng đến thời điểm này.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, người dân phải chịu nhiều ảnh hưởng tiêu cực do nắng nóng gây ra đối với sức khỏe và sinh hoạt hàng ngày.
Mới chỉ đầu tháng 3 nhưng nắng nóng đã bao phủ khắp thành phố Hồ Chí Minh.
Trời không mưa, nắng nóng kéo dài từ sáng đến chiều muộn với nền nhiệt cao nhất 34 ba mươi 6 độ C.
Theo Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ, nền nhiệt trung bình trên toàn khu vực từ tháng 3 đến tháng 5.
Phổ biến ở mức cao hơn trung bình nền nhiệt cùng kỳ từ 0,5 đến 1 độ C.
Nắng nóng đạt cao điểm trong ngày từ 12 giờ trưa đến 16 giờ chiều.
Theo dự báo của ngành khí tượng thủy văn, từ sau ngày 21 tháng 3, cường độ bức xạ sẽ tăng.
Nắng nóng càng gay gắt hơn và thời gian nắng nóng trong ngày sẽ kéo dài hơn.
Mùa nắng 2018 này dự báo sẽ nóng rát vì hiện tượng La Nina chấm dứt hoàn toàn.
Và nóng là xu thế do tác động của hiện tượng biến đổi khí hậu gây ra.